Bảo đảm an toàn cho người dân ở khu vực bị ảnh hưởng do sự cố vụ cháy, đôn đốc, hướng dẫn, giám sát thực hiện các biện pháp khắc phục sự cố môi trường, đồng thời điều tra xác định nguyên nhân gây cháy nổ, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục triển khai thực hiện việc di dời các cơ sở gây ô nhiễm và có nguy cơ gây ô nhiễm ra khỏi khu vực đô thị và khu vực tập trung đông dân cư theo kế hoạch đã được chỉ đạo. Tiếp tục phiên họp thứ 37 chiều nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật chứng khoán sửa đổi, đề nghị chưa ban hành nghị quyết của Quốc hội về quản lý và sử dụng nguồn thu từ cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Theo đó, thảo luận về dự án luật chứng khoán sửa đổi, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị luật hóa quy định về phát hành trái phiếu riêng lẻ đối với doanh nghiệp không phải là công ty đại chúng.
Tại Nghị định số 163/2018 NDCP vào luật doanh nghiệp.
Bảo đảm tính thống nhất và phân định rõ ràng phạm vi điều chỉnh của hai luật đối với hai loại hình là công ty đại chúng và doanh nghiệp không phải là công ty đại chúng.
Cũng trong phiên họp chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng chưa cần thiết ban hành nghị quyết của Quốc hội về quản lý và sử dụng nguồn thu từ cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đề nghị Chính phủ thực hiện nghiêm theo quy định của pháp luật có liên quan, trong đó có luật ngân sách nhà nước.
Chiều ngày 9 tháng 9 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên.
Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã tiếp ông Scott Kicker, Tổng Giám đốc điều hành công ty năng lượng Gen X Energy Hoa Kỳ.
Ông Scott Kicker cho biết công ty đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để lên kế hoạch đầu tư dự án tổ hợp khí hóa lỏng LNG và kho chứa khí hóa lỏng LNG.
Hệ thống vận chuyển khí trên địa bàn tỉnh này. Dự án này được kỳ vọng sẽ góp phần tăng cường quan hệ song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Hoan nghênh GenX Energy phối hợp với các bên liên quan để đầu tư tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị công ty và đối tác phía Việt Nam có báo cáo cụ thể hơn nữa về quy mô, công suất và đầu tư.
Gửi Bộ Công Thương và Văn phòng Chính phủ xem xét, trình Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Hôm nay, hội nghị gặp mặt đại sứ các nước Trung Đông châu Phi do Bộ Ngoại giao tổ chức đã khai mạc tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tham dự và phát biểu tại hội nghị.
Thông qua 16 hiệp định thương mại.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, Việt Nam cùng các nước Trung Đông, châu Phi.
Cần tiếp tục vượt qua các thách thức chung, nỗ lực mở rộng và tăng cường quan hệ hợp tác nhiều mặt.
Nhằm góp phần thực hiện các mục tiêu phát triển của mỗi nước, đồng thời bảo vệ những lợi ích chung của các quốc gia đang phát triển trong cộng đồng quốc tế.
Phó Thủ tướng cho rằng Việt Nam và các nước Trung Đông, châu Phi có quan hệ chính trị ngoại giao không ngừng được mở rộng và đi vào chiều sâu.
Quan hệ thương mại phát triển tích cực, hợp tác viễn thông, lao động, giáo dục, y tế có nhiều bước tiến mới.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao khẳng định Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ đào tạo nghề, liên kết tìm giải pháp số, phục vụ phát triển nông nghiệp.
Các bên cần đổi mới tư duy và phương thức hợp tác để thích ứng với sự phát triển và đòi hỏi của tình hình mới.
Huy động sự tham gia không chỉ của nhà nước mà cả khu vực tư nhân, doanh nghiệp, người dân, các đối tác phát triển ngoài khu vực.
Sau phiên khai mạc đã diễn ra nhiều hoạt động bên lề của hội nghị, gặp mặt đại sứ các nước Trung Đông, Châu Phi.
Hôm nay, gần 90.000 học sinh các trường học ở vùng chịu ảnh hưởng của mưa lũ tại Quảng Bình đã tổ chức khai giảng năm học mới 2019-2020 và ổn định công tác dạy và học.
Đợt mưa lũ kéo dài vừa qua tại Quảng Bình khiến hàng nghìn hộ dân bị ngập và chia cắt.
Toàn tỉnh Quảng Bình có 239 trên 588 trường học các cấp.
Với gần 90 học sinh đã phải hoãn khai giảng và không thể đến trường trong ngày năm tháng 9.
Sau khi nước rút, công tác khắc phục dần dần được hoàn tất.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình, tính đến ngày 9 tháng 9, toàn tỉnh vẫn còn 36 trường học với hơn 8.600 học sinh chưa thể tiến hành lễ khai giảng và trở lại trường.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Quảng Bình tiếp tục chỉ đạo các trường, đơn vị trực thuộc khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Và theo kế hoạch đến ngày 11 tháng 9, tỉnh Quảng Bình sẽ hoàn thành việc tổ chức lễ khai giảng năm học mới, trở lại dạy học bình thường.
Hôm nay, một lễ khai giảng đã diễn ra tại một lớp học đặc biệt, lớp học của các bệnh nhi ung thư ở Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh.
Không tổ chức trong khuôn viên trường học mà lại ở một không gian ấm áp với những cô bé, cậu bé đầu không còn sợi tóc nào vì hóa trị, xạ trị, trên tay vẫn còn mang kim tiêm để truyền thuốc, đã gây xúc động cho những người chứng kiến lễ khai giảng đặc biệt này.
Vừa đọc vừa run, cô bé này đang cố nén cơn đau để không khóc thành tiếng.
Thay vì đến trường như bao bạn trẻ khác, thì các học sinh đặc biệt tại đây lại đang phải trải qua những ngày triền miên, những thuốc, những đợt hóa trị, xạ trị.
Đó cũng là những hình ảnh đầy xúc động được chúng tôi ghi lại tại lễ khai giảng một lớp học đặc biệt dành cho những bệnh nhi ung thư của Bệnh viện Ung Bướu Thành.
Phố Hồ Chí Minh. Con bệnh ở đây được một năm rồi. Hôm nay khai giảng rất thích, vui. Rất là vui vì được khai giảng ở đây thì được nhiều người quan tâm, mặc dù con không có được về trường. Lớp học đặc biệt này được khởi nguồn từ năm 2000.
Chín đến nay đã tròn 10 năm, đã có hơn 1.000 bệnh nhi được học chữ, học múa, học vẽ.
Đồng hành cùng các em là đội ngũ các thầy cô giáo và các anh chị sinh viên tình nguyện.
Những người như cô Hồng đã nhiều năm tình nguyện dạy chữ cho những học sinh đặc biệt ở đây.
Nếu không dành trọn tình yêu thương thì ít ai có thể làm được. Ở đây thì mình theo mình nghĩ là các em không cần phải là.
Chương trình ở ngoài mà mình theo con nó học tới đâu để mình dạy nó cho các em biết chữ. Ở đây đến biết chữ là cần thiết. Thì mình đến ở đây lớp học là vì tình thương, mình thương các cháu. Trải qua 10 năm duy trì lớp học, không ít lần các thầy cô giáo và các em bệnh nhi phải ngậm ngùi chia tay những bạn bị bệnh tật cướp đi cuộc sống tươi đẹp.
Thế nhưng những con chữ, nét vẽ của các em sẽ luôn được lưu giữ tại đây, mỗi dịp khai giảng lại được đem ra để dù không còn.

trải qua mười năm duy trì lớp học không ít lần các thầy cô giáo và các em bệnh nhi phải ngậm ngùi chê tay những bạn bị bệnh